xin chào quý vị khán giả đã quay trở lại với những thông tin tình hình dưới covid mười chín
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị thân mến, theo số liệu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Số ca tử vong từ đầu tháng 11 đến nay có xu hướng tăng, nhất là những ngày gần đây.
Trong 4 ngày liên tiếp từ 21 đến 24 tháng 11, số ca tử vong luôn ở mức trên 50.
Mới đây, bên lề cuộc họp sơ kết công tác điều trị bệnh COVID-19, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Đã thông báo tin vui khi đã có thêm nhiều loại thuốc được đưa vào thử nghiệm cho bệnh nhân COVID-19.
và cho kết quả khả quan.
Thuốc Favipiravir, Avigan, Molnupiravir giúp giảm số ca trở nặng và tử vong.
Bên lề cuộc họp sơ kết công tác điều trị COVID-19, trao đổi với phóng viên.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, trong đợt dịch thứ tư.
Công tác hướng dẫn điều trị COVID-19 đã có nhiều thay đổi.
Việt Nam đã thử nghiệm lâm sàng nhiều loại thuốc, nhiều biện pháp điều trị COVID-19.
Nhìn lại đợt dịch lần thứ tư bùng phát vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn nhận định.
Như mọi người đã thấy, dịch bệnh mới luôn có sự thay đổi và biến chủng mới.
Do đó, Bộ Y tế có rất nhiều thay đổi trong phác đồ điều trị.
Đến nay, Bộ đã xây dựng phiên bản thứ bảy về hướng dẫn điều trị COVID-19.
Với rất nhiều cập nhật bổ sung cho phù hợp, đồng thời bộ cũng đưa ra nhiều thuốc mới vào điều trị.
Kết quả bước đầu khả quan, tỷ lệ âm tính sau khi sử dụng Monupiravir sau 5 ngày là từ 72.
Giảm tử vong 50% so với nhóm không sử dụng.
Đây là kết quả hứa hẹn với những bệnh nhân nhiễm COVID-19 được điều trị ngay từ đầu.
Ngoài ra, các thuốc tốt trong điều trị bệnh nhân nặng cũng được sử dụng như các thuốc kháng thể đơn dòng đã đem lại thành công.
Bộ Y tế chuẩn bị một số phương án về thuốc để điều trị bệnh nhân COVID-19 như thuốc Favipiravir.
Avigan và có kế hoạch phân bổ cho các địa phương.
Bộ cũng đã phân bổ cho một số tỉnh, thành phố 2.000 liều thuốc kháng thể kép vào điều trị bệnh nhân nặng COVID-19.
Các cơ sở y tế sẽ đưa vào sử dụng sớm nhất cho người bệnh nhằm nâng cao chất lượng điều trị, giảm tỷ lệ tử vong.
Trong giai đoạn đầu thực hiện thích ứng an toàn linh hoạt, tỷ lệ ca mắc COVID-19 ở các địa phương có thể giảm hơn so với làn sóng thứ tư.
Tỷ lệ tử vong đã giảm, con số tử vong có lúc giảm dưới ba con số.
Chỉ có khoảng 57 58 ca một ngày trên toàn quốc.
Nhờ việc thử nghiệm các thuốc chống virus đường uống tại nhà, nhờ vaccine chúng ta đã giảm được ca trở nặng và giảm tử vong.
Đến hết tháng này, cơ bản chúng ta đã đạt tiêu chí về vaccine cho 70% người trên 18 tuổi, kể cả đối tượng trên 65 tuổi.
Chiến lược thử nghiệm thuốc điều trị COVID-19, trong đó có Monupiravir, góp phần làm giảm số ca trở nặng và tử vong.
Quý vị thân mến, mặc dù đa số chúng ta đã đều được tiêm vaccine.
và đã có thuốc chữa bệnh cho F, tuy nhiên vẫn không thể chủ quan.
Thực tế chứng minh đã có rất nhiều người dương tính sau khi tiêm đủ cả hai mũi vaccine.
Theo bản tin của Bộ Y tế tối 25 tháng 11, cả nước có thêm 12.429 ca mắc COVID-19.
Đây là số lượng F cao nhất được ghi nhận trong 2 tháng qua.
Đáng chú ý, số lượng ca mắc trong cộng đồng cũng có xu hướng tăng.
Ngày 25 tháng 11, dịch lan rộng 59 tỉnh thành phố với 6.842 F trong cộng đồng, chiếm hơn 52.

Dịch Covid-19 phức tạp, F tử vong tăng ở nhiều địa phương.
Theo báo cáo nhanh của Sở Y tế thành phố Cần Thơ, trong ngày 25 tháng 11, toàn thành phố có đến 1.310 F mới.
Chủ yếu là người được phát hiện trong thời gian cách ly tại nhà và sàng lọc tại cơ sở y tế.
Cùng ngày, Cần Thơ đã gửi công văn xin Bộ Y tế hỗ trợ thêm trang thiết bị y tế và nhân lực để điều trị F.
Xin tạm ứng thuốc để phục vụ bệnh nhân COVID-19 điều trị tại nhà.
Theo số liệu báo cáo, hệ thống y tế Cần Thơ đang rơi vào tình trạng quá tải.
Khi khả năng điều trị của địa phương này là 3.100 giường.
Số lượng bệnh nhân thực tế đang điều trị đã ở mức 3.056 người.
Riêng tại tầng 1, công suất chỉ 1.850 giường.
Tuy nhiên, số bệnh nhân thực tế là 2.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 80 người cần thở oxymax, 20 bệnh nhân thở oxy dòng cao và 18 trường hợp thở máy.
Tuy nhiên, tầng 3 của các bệnh viện ở Cần Thơ.
Chỉ có 200 giường.
Nếu số lượng bệnh nhân tiếp tục tăng mạnh, nguy cơ quá tải tầng 3 là rất cao.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế thành phố Cần Thơ.
Đến nay số lượng người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine tại địa phương này đạt 67,9%.
Trong khi đó, tỉnh Tây Ninh cũng đứng thứ ba cả nước về số lượng ca nhiễm mới.
Đáng chú ý, toàn bộ 603 ca nhiễm mới tại Tây Ninh ngày 25 tháng 11 đều được phát hiện test nhanh sàng lọc.
Và xét nghiệm khẳng định lại bằng RT-PCR.
Điều này cho thấy số lượng F.
Trong cộng đồng tại tỉnh còn khá cao.
Tây Ninh đang triển khai cách ly điều trị F tại nhà với quy trình tương đối chặt chẽ.
Tương tự thành phố Hồ Chí Minh.
Tỉnh còn cấp cho mỗi F túi thuốc cùng test nhanh kháng nguyên.
Người dân được công nhận khỏi Covid-19 bằng test nhanh cho kết quả âm tính.
Giúp giảm khối lượng công việc đáng kể cho các phòng xét nghiệm RT-PCR.
Bình Thuận cũng là địa phương có số ca f tăng cao.
Theo Sở Y tế tỉnh Bình Thuận, một số khu cách ly tập trung.
Cơ sở tiếp nhận điều trị COVID-19 tại thành phố Phan Thiết.
Điểm nóng nhất tại tỉnh này đang trong tình trạng quá tải.
Khó đáp ứng số lượng F1, F cần cách ly và điều trị.
Nhân lực y tế tại tỉnh cũng đang thiếu hụt do phải tỏa ra nhiều nhánh hoạt động.
Xét nghiệm, cách ly, điều trị, tiêm vaccine.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có chủ trương cách ly F1 tại nhà.
F không triệu chứng, mức độ bệnh nhẹ điều trị tại nhà để giảm áp lực cho hệ thống y tế.
Theo thông tin từ Bộ Y tế.
Số lượng bệnh nhân COVID-19 tử vong tại Việt Nam có xu hướng tăng trở lại.
Trong khoảng một tuần gần đây. Đỉnh điểm là 190 ca vào ngày 22 tháng 11.
Tổng số tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 24.407 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,1% so với tổng số ca nhiễm, cao hơn mức trung bình của thế giới là 0,1.
Trường hợp tử vong chủ yếu tập trung ở đợt dịch thứ tư.
Trong khi ba đợt đầu chỉ có 35 ca tử vong.
Trên tổng số gần 3.500 ca mắc.
Thành phố Hồ Chí Minh có 59 bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Trong đó có 12 người từ các địa phương khác chuyển đến.
Theo bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm.
Số ca bệnh nặng và tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày qua.
Có xu hướng tăng một phần do tiếp nhận từ bệnh nhân các địa phương chuyển đến.
Đây là những bệnh nhân rất nặng, cao tuổi và chưa tiêm vaccine.
Hy vọng cứu sống thường mong manh.
Trước đó, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm cho rằng.
Việc sang sẻ gánh nặng điều trị, hỗ trợ chăm sóc y tế với các địa phương.
Là trách nhiệm thành phố Hồ Chí Minh cần làm.
Tiền Giang cũng có số lượng F tử vong khá cao trong ngày.
Người đứng sau thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng số bệnh nhân tử vong do Covid-19 toàn tỉnh đến nay là 505 người.
Địa phương này đang nỗ lực thực hiện giải pháp đánh chặn từ xa.
Thận trọng phân loại F theo độ tuổi và mức độ nguy cơ.
Tập trung theo dõi f nặng.
Để từng bước kéo giảm tỷ lệ tử vong.
Theo thống kê, tỷ lệ tử vong ở trẻ dưới 18 tuổi chiếm.
Ba, người trên 65 tuổi là 47,5%, trong đó số ca tử vong chủ yếu.
Tại thành phố Hồ Chí Minh gần 73%, Bình Dương gần 11%, Đồng Nai khoảng 3%.
Lòng An khoảng 2,4% và Tiền Giang 2.
Theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 của Bộ Y tế.
Một số địa phương có dịch Covid-19 bùng phát nhưng tỷ lệ dân số trên 18 tuổi.
Tiêm đủ liều vaccine còn thấp.
Đáng chú ý, một số địa phương có tỷ lệ tiêm đủ hai mũi vaccine rất thấp.
Chưa đến 40% dân số.
Trong số các địa phương có tỷ lệ tiêm vaccine còn thấp.
Một số tỉnh thành ghi nhận số ca F khá cao như Gia Lai, Bình Định, Hà Giang, Đắk Lắc và Quảng Nam.
Ghi nhận thực tế tại nhiều địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Hà Nội.
Số ca F tăng nặng và tử vong đa số thuộc nhóm người cao tuổi.
Trên 65 tuổi và chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine.
Trong giai đoạn đầu mới bùng phát dịch.
Hầu hết tỉnh thành phố ở Tây Nam Bộ có tỷ lệ tiêm vaccine rất thấp.
Do đó khi làn sóng di biến động dân cư lớn.
Số ca nhiễm ở các địa phương này đã bất ngờ ngày càng tăng cao.
Hiện tại, dù số ca F vẫn còn cao.
Tỷ lệ tiêm vaccine ở 13 tỉnh miền Tây đạt độ phủ tương đối cao, trên 60.
Lãnh đạo Sở Y tế các tỉnh này nhận định.
Nhiều người đã tiêm đủ hai liều vaccine vẫn mắc covid mười chín.
Nhưng không có triệu chứng hoặc diễn biến nhẹ.
Quý vị và các bạn thân mến.
Từ thực tế trong thời gian.
Số ca bệnh vẫn còn thấp.
Các địa phương có tỷ lệ bao phủ vaccine thấp.
Cần nhanh chóng đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Ngăn chặn dịch bùng phát và giảm áp lực cho tuyến điều trị.
Việt Nam cần cảnh giác, không loại trừ đợt dịch mới luôn rình rập.
Nhất là trong bối cảnh tình hình dịch trên thế giới còn phức tạp.
Có thể xuất hiện làn sóng của biến chủng mới.